Năm nay là năm thứ ba nằm trong lộ trình đổi mới quy chế thi trung học phổ thông của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Để kiểm tra tình hình tổ chức thi cũng như là tâm lý thí sinh trong buổi thi đầu tiên.
Sáng nay, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã có buổi kiểm tra thực tế.
Tại trường Trung học phổ thông Bùi Hữu Nghĩa, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Cơ bản trong môn thi sáng nay các thí sinh đã thực hiện nghiêm túc quy định phòng thi.
Cán bộ coi thi của trường trung học phổ thông và trường đại học có sự phối hợp tốt đảm bảo giữ an toàn phòng thi.
Phó Thủ tướng chỉ đạo ban giám hiệu nhà trường, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Cần Thơ.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất cho thí sinh.
Đặc biệt năm nay có nhiều mã đề thi nên Phó Thủ tướng lưu ý.
Cán bộ coi thi cần nhắc nhở thí sinh để tránh xảy ra sai sót.
Đến thời điểm này, những đổi mới của kỳ thi được xem là tích cực.
Làm cơ sở để Bộ Giáo dục và Đào tạo thực hiện lộ trình phân ban vào năm 2020.